Tại Hà Nội, Hiệp hội Dệt may Việt Nam đã phối hợp với Viện Công nghiệp Hàn Quốc tổ chức hội thảo sản xuất tốt hơn với sự trợ giúp kỹ thuật số trong ngành dệt may.
Tại hội thảo, các chuyên gia đến từ Hàn Quốc đã giới thiệu các giải pháp kỹ thuật tiên tiến.
Chia sẻ kiến thức về công nghệ trong ngành dệt may giữa Việt Nam, Hàn Quốc và các nước châu Á.
Theo đánh giá của các chuyên gia, máy móc công nghệ có thể thay thế 85% lao động dệt may của Việt Nam trong vài thập kỷ tới.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang tác động mạnh mẽ tới ngành dệt may thời trang.
Cùng với một loạt các hiệp định thương mại tự do được ký kết.
Hiệp hội Diệt may Việt Nam nhận định, mục tiêu kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may đạt 40 tỷ usd trong năm 2019.
Tăng 4 tỷ usd so với năm 2018 là hoàn toàn khả thi.
Tuy nhiên, để có thể tối đa hóa lợi ích thu được từ các FTA.
Việc áp dụng công nghệ trong mọi công đoạn sản xuất sẽ trở thành yêu cầu bắt buộc đối với các doanh nghiệp dệt may khi tham gia vào cuộc chơi toàn cầu.